Thắng lợi của chiến dịch Điện Biên Phủ là thành quả của nhiều yếu tố.
Trong đó có đường lối lãnh đạo đúng đắn của Trung ương Đảng, Tổng quân ủy, trực tiếp là Đảng bộ, Bộ Chỉ huy Mặt trận Điện Biên Phủ.
Trên cương vị là bí thư đảng ủy, chỉ huy trưởng, Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã có nhiều đóng góp quan trọng.
Đại tướng cũng luôn luôn là một cái tấm gương cho cán bộ, các cái thế hệ cán bộ, chiến sĩ trong quân đội nhân dân Việt Nam tiếp tục phải học tập.
Đó là cái lòng nhân ái và cái tài thao lược trong cái nghệ thuật chỉ huy chỉ đạo của mình.
Bất kỳ trong cái tình huống nào cũng vững vàng, một cái bản lĩnh của người cầm quân.
Đây là những cái mà cái bài học trong lãnh đạo chỉ đạo, bất kỳ ở một cái thế hệ nào chúng ta cũng phải noi theo.
Sinh thời, Đại tướng Võ Nguyên Giáp luôn dành cho Điện Biên Phủ nói chung, Mường Phăng nói riêng những tình cảm đặc biệt.
sau nhiều lần trở lại đây vào năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Và 2004 với mong muốn giúp nhân dân Mường Phăng có điều kiện hơn trong sản xuất.
Tình cảm mà Đại tướng Võ Nguyên Giáp dành cho nhân dân Mường Phăng vẫn còn được mọi người lưu giữ mãi.
Nhân dân Mường Phăng đối với Đại tướng Võ Nguyên Giáp dành tình cảm rất sâu sắc.
Và rất là nhớ khắc sâu trong tâm trí nhân dân những lần đại tướng về thăm lần cuối cùng.
Thứ nhất, nhân dân khắc sau là giữ rừng hầm lại tướng.
Bó nguyên giáp tốt.
Thứ hai là xóa đói giảm nghèo.
Những ngày này, đồng bào các dân tộc tỉnh Điện Biên hân hoan một niềm vui đặc biệt.
Bảy mươi năm có được độc lập, hòa bình để vững bước trên con đường xây dựng và phát triển.
Công lao của Đại tướng Võ Nguyên Giáp chưa khi nào phai nhạt trong lòng đồng bào các dân tộc tỉnh Điện Biên.
Trở thành động lực để tiếp tục nỗ lực xây dựng quê hương. Nhận được tin thắng trận dồn dập của các bạn ở mặt trận Điện Biên Phủ, Trung ương Mặt trận chúng tôi cùng với toàn thể nhân dân Pathet Lào rất lấy làm sung sướng và.
Và tin rằng các bạn sẽ thu được nhiều thắng lợi to lớn hơn nữa.
Nhân dân Pathet Lào hứa với các bạn sẽ nỗ lực noi gương anh dũng chiến đấu.
Khắc phục khó khăn và chịu đựng gian khổ của các bạn để kề vai sát cánh một ngày thêm chặt chẽ.
Với hai dân tộc bạn chí thiết của mình là Việt Nam và Khmer.
Cùng nhau đánh bại kẻ thù chung là thực dân Pháp, can thiệp Mỹ và bè lũ tay sai của chúng.
Giành lại độc lập và hòa bình cho ba dân tộc Việt, Miên, Lào.
Đây là nội dung bức thư mặt trận Lào.
Sala gửi đến các cán bộ chiến sĩ bộ đội, dân công Việt Nam ở mặt trận Điện Biên Phủ.
Ngày 21 tháng 4 năm 1954, khi nhận được tin thắng lợi của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Trong khi đó, thư của Mặt trận Dân tộc Thống nhất Khmer Issarak.
Gửi các anh em cán bộ và chiến sĩ Việt Nam tại mặt trận Điện Biên Phủ khẳng định.
Nhân dân Khmer chúng tôi rất phấn khởi được biết tin thắng lợi lớn lao liên tiếp của các anh em.
Tại mặt trận Điện Biên Phủ.
Nhân dân miên chúng tôi theo dõi từng giờ, từng phút.
Với lòng tin tưởng chắc chắn thắng lợi cuối cùng của các anh em.
Thắng lợi của các anh em ở mặt trận Điện Biên Phủ chẳng những đã tiêu diệt một số quan trọng sinh lực địch.
Mà còn có ảnh hưởng rất lớn đến chiến trường miên chúng tôi nữa.
Trước tinh thần dũng cảm, hy sinh chiến đấu của các anh em và dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Hồ Chủ tịch.
Nhân dân Khmer chúng tôi tin chắc rằng các anh em sẽ còn thu được nhiều thắng lợi hơn nữa ở mặt trận Điện Biên Phủ.
Thắng lợi của chiến dịch Điện Biên Phủ đã giáng đòn quyết định đập tan ý chí xâm lược của các thế lực thực dân hiếu chiến.
Buộc chính phủ Pháp phải ký Hiệp định Geneva, chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình.
Cam kết tôn trọng độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Việt Nam, Lào và Campuchia.
Đây cũng là chiến thắng của tình đoàn kết chiến đấu thủy chung, son sắt của quân dân ba nước.
Việt Nam, Lào, Campuchia và sự ủng hộ giúp đỡ.